Mẹ em bị nạn là do đập vào bên cánh xe tải, bị gãy xương chậu, giãn xương lưng, mảnh kính, cắt đứt gân ngón tay.
Lúc bị tai nạn là xe đang chạy, bay vào nhà dân, mẹ em chuẩn bị rớt.
Em kéo mẹ em lại, xe đứng thì em giúp mẹ xuống dưới.
Cùng trong phòng khám này, ông Võ Tá Biểu trú tại Cư Kuin, Đắk Lắk cho biết.
Ông nằm giường thứ ba trên chuyến xe khách.
Ông Biểu nói tôi về quê để mãn tang ông cậu tại Thạch Thành, Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Lúc nằm trên xe, ông nghe tài xế kêu, ôi trời ơi!
Rồi sau tiếng rầm lớn, xe lắc mạnh, chao đảo rồi đâm vào nhà dân.
Khi nghe tiếng hô, tôi bật dậy và đâm đầu vào thành ghế nằm.
Còn nạn nhân Lương Thị Hà, trú tại Ea Leo, Đắk Lắk cho hay.
Vào thời điểm trước khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, tôi ngồi phía trước nhắn tin điện thoại thì tài xế hét lớn.
Nên ngước mặt lên để nhìn.
Lúc đó xe đổ dốc với tốc độ khá cao.
Sau khi tông vào xe tải, xe chao đảo mạnh rồi đâm vào nhà dân.
Lúc này đầu tôi đau nhói, trên xe tiếng người la hét cùng với khói bụi mù mịt nên tôi không biết gì nữa.
Trên thực tế, tai nạn giao thông là mối hiểm họa khôn lường bởi nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Chỉ cần một phút lơ là, chủ quan sẽ để lại hậu quả vô cùng đáng tiếc.
Hy vọng thông qua những sự việc trên, người dân sẽ trang bị cho mình những kiến thức quan trọng về luật giao thông đường bộ.
Cũng như sự tỉnh táo khi tham gia giao thông nhằm bảo vệ an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt